Tại khu đền thờ vua Đinh Tiên Hoàng Lê Đại Hành, huyện Hoa Lư, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Ninh Bình đã tổ chức lễ mở cửa đền.
Và dâng hương mở đầu cho chương trình lễ hội Hoa Lư năm 2017.
Trong không khí thiêng liêng, các đại biểu kính cẩn tưởng nhớ, tri ân công lao dựng nước và giữ nước.
Của ba triều đại vua Đinh Tiên Hoàng, Lê Đại Hành và Lý Công Uẩn, bày tỏ quyết tâm tiếp tục phát huy.
Truyền thống đoàn kết, năng động, sáng tạo, chung sức xây dựng quê hương Ninh Bình ngày càng giàu mạnh.
Lễ dâng hương là hoạt động mở đầu ngày khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2017. Lễ hội nhân kỷ niệm 1049 năm.
Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế, lập nên nhà nước Đại Cồ Việt, nhà nước phong kiến trung ương tập quyền.
Đầy đủ đầu tiên của Việt Nam, tưởng nhớ và tri ân công lao to lớn của các bậc tiên đế trong sự nghiệp xây dựng.
Và bảo vệ đất nước, khơi dậy truyền thống yêu nước và tinh thần đại đoàn kết của các dân tộc Việt Nam.
Trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc. Lễ hội Hoa Lư không chỉ góp phần bảo tồn và phát huy truyền thống.
Lịch sử văn hóa của dân tộc mà còn là cơ hội để quảng bá tiềm năng, thế mạnh du lịch, đẩy mạnh phát triển.
Kinh tế xã hội của tỉnh. Lễ hội Hoa Lư diễn ra từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 4 năm 2017.